Trước tình hình thời tiết vụ đông 2019 có thể sẽ diễn biến phức tạp, khó lường.
Rét đậm rét hại kéo dài ảnh hưởng xấu đến đàn vật nuôi.
Ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn tỉnh Tuyên Quang đang đẩy mạnh tuyên truyền.
Hướng dẫn vận động người chăn nuôi chủ động phòng chống dịch bệnh.
Đói rét cho gia súc gia cầm nhằm giảm thiểu đến mức thấp nhất thiệt hại.
Nâng cao thu nhập cho hộ chăn nuôi, góp phần giảm nghèo bền vững.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Tuyên Quang đã chỉ đạo hệ thống thú y khuyến nông.
Phối hợp chặt chẽ với các địa phương hướng dẫn cho các tổ chức cá nhân chăn nuôi trên địa bàn.
Xây dựng chuồng trại khô ráo sạch sẽ, có chất độn chuồng sạch.
Bảo đảm có dự trữ đủ thức ăn thô xanh để ủ chua thức ăn cho châu bò.
Đặc biệt là các mô hình chăn nuôi châu bò vỗ béo theo chuỗi liên kết.
Những hộ chăn nuôi châu bò số lượng lớn thả trên rừng phải làm lán tạm.
Ở những nơi ít gió lùa, tuyệt đối không thả gia súc. Phòng rét cho trâu bò mùa đông thì gia đình sẽ chuẩn bị cỏ rơm rạ khô phơi. Mùa đông bạt biếc thì quây kín cho nó ấm. Hôm nào mà rét quá chúng tôi phải.
Lửa cho trâu sưởi ấm. Tôi cũng được tuyên truyền rét quá không được thả trâu bò ra, phải cho ăn uống tại trong chuồng. Trong cái mùa đông ấy, thì phải đảm bảo cái nguồn thức ăn cung cấp đảm bảo đầy đủ thức ăn nước uống cho gia súc gia cầm, để từ đó là ăn uống đầy đủ và từ đó là nâng cao sức đề kháng để chống chịu lại những cái sự khắc nghiệt của thời tiết.
Làm tốt công tác phòng chống dịch, có nghĩa là theo dõi, giám sát, phát hiện kịp thời.
Để xử lý khi có dịch bệnh xảy ra, đồng thời tổ chức tốt công tác tiêm phòng.
Những loại bệnh theo quy định để cho phòng bệnh chủ động cho gia súc gia cầm.
Tổng đàn châu bò của tỉnh Tuyên Quang hiện có trên 140 con.
Lĩnh vực chăn nuôi chiếm trên 40% giá trị sản xuất nông nghiệp của tỉnh. Đây là nguồn.
Lực kinh tế quan trọng giúp người dân nâng cao thu nhập, xóa đói giảm nghèo hiệu quả.